Do tác động của đại dịch Covid-19, thời gian qua chuỗi cung ứng thị trường xuất nhập khẩu nông thủy sản của Việt Nam đã bị gián đoạn.
Trong bối cảnh đó, thì việc giải quyết các nút thắt còn tồn tại, chuẩn bị các kịch bản, phương án xử lý nhằm bảo đảm đầu ra cho nông sản là một yêu cầu cấp thiết.
Giá trị gia tăng thấp, tính thời vụ cao khiến ngành nông sản dễ bị tổn thương khi thị trường biến động.
Cùng với đó, liên kết giữa các khâu trong ngành thiếu bền vững, cơ sở hạ tầng, phân phối và hoạt động thương mại nông nghiệp còn nhiều hạn chế.
Những nút thắt còn tồn tại cùng tác động của dịch Covid-19 khiến kim ngạch xuất khẩu hàng nông sản giảm mạnh.
7 tháng đầu năm 2020, kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản ước đạt 22,3 tỷ usd, giảm 2,8% so với cùng kỳ.
Trong đó một số nhóm như chăn nuôi giảm đến 24,9%, chỉ đạt 213 triệu đô la Mỹ, nông sản giảm 4%, thủy sản cũng giảm đến 6.
theo các chuyên gia trong bối cảnh đại dịch khiến hoạt động xuất khẩu nông sản bị ảnh hưởng nghiêm trọng

Hưởng nghiêm trọng, cần tăng cường tổ chức các hoạt động giao thương trực tuyến, đồng thời đẩy mạnh phát triển thị trường nội địa.
Chọn đúng phân khúc thị trường sẽ là yếu tố tiên quyết để trụ vững qua giai đoạn dịch bệnh.
Công tác xúc tiến thương mại, công tác mở cửa thị trường trong bối cảnh ứng phó với đại dịch Covid-19 thì vô cùng được chú trọng.
Và chúng ta đổi mới cái phương thức kết nối giữa các cái doanh nghiệp, các bộ ban ngành và các cơ quan thương mại bằng hình thức trực tuyến.
Và làm sâu sắc hơn cũng như làm phong phú hơn những cái nội dung mà chúng ta cùng với cái nỗ lực của chính phủ.
Cùng với nỗ lực của các bộ ban ngành, các địa phương.
Để chúng ta làm sao đảm bảo tốt cái nhiệm vụ kép đó là phòng chống đại dịch Covid 19.
Nhưng vẫn đạt được cái yêu cầu về mặt tăng trưởng xuất khẩu nông sản của Việt Nam.
Nhà nước sẽ hoạch định chính sách, đường lối và hỗ trợ tất cả những gì doanh nghiệp cần, bảo hộ cho đến tài chính, vân vân.
Cho đến nhà nông thì tập trung ở cái việc chuyên môn.
Và cuối cùng là cái mắt xích cực kỳ quan trọng, đó chính là các doanh nghiệp.
Để có thể đưa cái sản phẩm đó đến đúng tay người tiêu dùng, đến đúng phân khúc thị trường.
Và có thể tăng được cái giá trị để mà tạo những cái lợi nhuận cao cho bà con nông dân được hưởng.
Để tránh những cái tình trạng mà bị ép về giá hay là vân vân.
Tiếp cận thị trường nội địa 90 triệu dân đang được nhiều doanh nghiệp nông nghiệp đẩy mạnh.
Trong bối cảnh dịch bệnh vẫn còn diễn biến khó lường trên thế giới.
Ngoài ra, tăng xuất khẩu chính ngạch, hạn chế tiểu ngạch.
Trước hết là xóa bỏ các hoạt động tạm nhập tái xuất qua cửa khẩu phụ, lối mở.
Đang chứng minh là một trong những cơ hội để thay đổi hướng đến xuất khẩu chính ngạch bền vững.